Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Tìm hiểu pháp luật được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, một trong những trọng tâm của công tác cải cách tư pháp đó là làm sao hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Như thường lệ thì trước khi cùng quý vị và các bạn tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này, chúng ta hãy cùng điểm lại tin tức pháp luật trong tuần qua. Sáng ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ cán bộ công chức hải quan tiếp tay cho doanh nghiệp chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng hoàn thuế giá trị gia tăng.
40 bị cáo bao gồm Lê Dũng, nguyên giám đốc công ty cổ phần thực phẩm công nghệ Sài Gòn, Trần Bích Tuyền, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lam Tuyền và trách nhiệm hữu hạn Đại Đắc Tài.
Bị truy tố về các tội buôn lậu, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng ra xét xử lại.
Trong đó 28 người đang đương nhiệm hoặc nguyên là lãnh đạo cán bộ hải quan tỉnh An Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là vụ án có số công chức hải quan hầu tòa nhiều nhất từ trước đến nay.
Có khoảng hơn 100 luật sư bào chữa, người có quyền và nghĩa vụ liên quan được triệu tập đến phiên tòa.
Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh Phạm Lương Toản là thẩm phán chủ tọa phiên xét xử.
Vụ án dự kiến xét xử trong 30 ngày, từ nay đến ngày 11 tháng 11. Sau phần làm thủ tục thẩm vấn lý lịch các bị cáo, Viện Kiểm sát đã công bố cáo trạng.
Mới đây, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh An Giang đã tiến hành hội nghị lấy ý kiến và góp ý để chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật về hội và luật thủy lợi.
Trình Quốc hội xem xét thông qua vào kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sắp tới.
Đa số các ý kiến tán thành quy định của dự thảo luật về hội là không áp dụng luật này đối với các tổ chức chính trị xã hội được quy định trong hiến pháp.
Hơn nữa, một số tổ chức chính trị xã hội đã được điều chỉnh trong các luật, pháp lệnh khác như luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, luật Công đoàn, pháp lệnh cựu chiến binh.
Đóng góp vào luật thủy lợi, nhiều ý kiến đã nhấn mạnh đề nghị dự thảo có định nghĩa về công tác thủy lợi một cách dễ hiểu để quá trình triển khai thực hiện được dễ dàng.
Nhiều ý kiến cho rằng cần quy định rõ hơn về tổ chức hợp tác dùng nước.
Bên cạnh đó, luật cần bổ sung thêm thẩm quyền quyết định quản lý, khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi theo phân cấp quản lý.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến tháng 6 năm 2016, cả nước có hơn 323.000 người hưởng chế độ thất nghiệp với số chi là 2.098 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong số này cũng có những trường hợp trục lợi.
Ví dụ qua rà soát.
Tại Cơ quan Bảo hiểm xã hội Hà Nội, Kiểm toán Nhà nước đã phát hiện trong năm 2013 có 63 người bị thu hồi trợ cấp thất nghiệp.
Hay từ đầu năm 2016, Trung tâm Giới thiệu Việc làm tại Đồng Nai đã chấm dứt chi trả bảo hiểm thất nghiệp cho 15 trường hợp do trong nhiều tháng không chịu tìm việc làm mới.
Chấm dứt chi trợ cấp thất nghiệp đối với gần 600 lao động do phát hiện số người này tìm được việc làm mới, có việc làm trong vòng 15 ngày kể từ ngày đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trên thực tế, tình trạng vi phạm, gian lận quỹ bảo hiểm thất nghiệp xảy ra phần lớn do sự không trung thực của người lao động và doanh nghiệp.
Điển hình nhất là trường hợp người lao động tìm được việc làm nhưng không khai báo để tiếp tục nhận trợ cấp thất nghiệp, hay lao động chủ động xin nghỉ việc để đăng ký hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Lao động di chuyển từ doanh nghiệp này sang doanh nghiệp khác, nhưng chỉ sau một thời gian, lao động quay lại đúng với doanh nghiệp cũ.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp là chỗ dựa cho người lao động khi rơi vào tình trạng mất việc làm.
Song quá trình triển khai thực hiện đã có những bất cập và không ít lao động lợi dụng kẽ hở của chính sách đăng ký trợ cấp thất nghiệp để trục lợi.
Do đó các cơ quan bảo hiểm phải có chính sách thắt chặt khâu giám sát, kiểm tra để hạn chế thấp nhất tình trạng này.
Sáng ngày 8 tháng 10 tại hội nghị giao ban báo chí tháng 9 năm 2016 tại tỉnh Hà Tĩnh, ông Nguyễn Văn Thắng, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Hà
Báo cáo việc xử lý 506 đơn khởi kiện công ty Phóc Mô Sa Hà Tĩnh của người dân huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Theo đó, chiều ngày 5 tháng 10, Tòa án Nhân dân thị xã Kỳ Anh đã tiến hành trả 506 đơn khởi kiện công ty Formosa Hà Tĩnh đúng theo quy định của pháp luật.
Hiện tại, Tòa án Nhân dân thị xã Kỳ Anh đã sao chụp toàn bộ 506 đơn khởi kiện và các tài liệu liên quan lưu tại tòa án để làm căn cứ giải quyết khiếu nại, kiến nghị khi có yêu cầu.
Theo ông Thắng, hai ngày 26 và
Ngày 17 tháng 9, tổ tiếp nhận đơn của Tòa án Nhân dân thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh đã tiếp nhận 506 đơn và các tài liệu kèm theo của người dân huyện Quỳnh Lưu khởi kiện công ty Formosa Hà Tĩnh yêu cầu bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường.
Việc tiếp nhận đơn bảo đảm đúng quy trình, thủ tục của pháp luật quy định.
Sau khi tiếp nhận và phân loại đơn, có 296 đơn yêu cầu bồi thường thiệt hại trong đánh bắt hải sản, 137 đơn yêu cầu bồi thường thiệt hại trong sản xuất muối, 68 đơn yêu cầu bồi thường thiệt hại trong nghề sản xuất nước, 3 đơn yêu cầu bồi thường thiệt hại về nghề nuôi trồng thủy hải sản, 2 đơn yêu cầu bồi thường thiệt hại nghề kinh doanh thủy sản ven biển.
Tổng số tiền các hộ dân yêu cầu bồi thường thiệt hại là 56 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, trong đơn và các tài liệu không đưa ra được tài liệu chứng cứ chứng minh về những thiệt hại thực tế.
Sau các vụ án oan xảy ra thời gian gần đây, Quốc hội và các ủy ban pháp luật tư pháp đã có nhiều phiên họp góp ý vào các.
Án luật liên quan đến công tác điều tra, truy tố, xét xử nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng án oan sai cũng như bỏ lọt tội phạm.
Và một trong những giải pháp đã được thực thi trên thực tế, đó là lắp đặt hệ thống camera tại các phòng xét hỏi bị can, phòng xét xử, ghi âm ghi hình tại các phòng hỏi cung bị can.
Là một tỉnh đầu tiên lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các phòng xét xử.
Đến nay, sau hơn một năm đi vào hoạt động, hệ thống này của Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã góp phần khá hiệu quả vào công tác xét xử nghiêm minh, đúng người đúng tội.
Với hệ thống camera quan sát đặt cố định tại 10 phòng xét xử chính của 10 tòa án nhân dân huyện, thành phố và hai phòng xét xử của Tòa án nhân dân tỉnh.
Các tòa án đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào việc nâng cao chất lượng công tác thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử của Viện Kiểm sát, công tác xét xử của tòa án và nâng cao hiệu quả đào tạo cán bộ.
Cũng như giám sát đảm bảo chất lượng tranh tụng tại phiên tòa, thực sự dân chủ khách quan, theo đúng tinh thần nghị quyết số 49/2005 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2000.
Thực hiện cái nghị quyết số 49 Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp trong các hệ thống các cơ quan tư pháp thì Ban Cải cách tư pháp tỉnh cũng đã tạo điều kiện nên là phối hợp với chỉ đạo là Viện Kiểm sát tỉnh phối hợp với Tòa án tỉnh.
Đề xuất lắp đặt cái camera giám sát tại phiên tòa.
Camera giám sát tại phiên tòa thì trong quá trình lắp đặt, thực hiện và triển khai thì đến nay chúng tôi thấy kết quả là tương đối là tốt.
Cái thứ nhất là một là các cái phiên tòa thể hiện được sự trang nghiêm.
Cái thứ hai là thông qua camera giám sát.
Thì các cái lãnh đạo, những đồng chí được cho cái mã cái truy cập ấy, thì theo dõi được các cái diễn biến phiên tòa.
Đặc biệt là lãnh đạo tòa án, viện kiểm sát thì nhắc nhở kịp thời đối với hội đồng xét xử.
Cũng như kiểm sát viên thực hành nghiêm túc các cái quy định tại phiên tòa.
Và đồng thời thông qua đó thì có thể nói là cũng là giám sát được quá trình thực hiện.
Tiến hành các trình tự, các bước tố tụng, tranh tụng tại phiên tòa.
Đảm bảo dân chủ, khách quan, công khai.
Thế và cũng có thể nói là tránh được cái sự oan sai.
Nếu có những vấn đề mà vụ án phức tạp xảy ra thì chúng tôi đều có thể là nắm bắt được.
Thế và đồng thời cũng thông qua đó thì sau khi mà xem xét những vụ án phức tạp.
Thì có thể kiểm tra xem xét lại toàn bộ các cái diễn biến phiên tòa.
Thì mình sẽ có những cái mà đánh giá chứng cứ một cách khách quan toàn diện hơn.
Đảm bảo giải quyết chính xác vụ án, tránh sự oan.
Cái hiệu quả rất tốt.
Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho hay.
Việc lắp đặt hệ thống giám sát bằng camera không phải là giải pháp tối ưu nhất.
Mà là một giải pháp có hiệu quả cao và tương đối chất lượng.
Để bảo đảm tốt nhất nguyên tắc tranh tụng.
Tôi cho rằng bảo là tối ưu nhất thì nó khó.
Mà vấn đề ở đây là nó có nhiều cái biện pháp, nhiều cái giải pháp.
Trong đó có một cái giải pháp là tại phiên tòa, camera giám sát phiên tòa là.
Tôi cho rằng có hiệu quả tương đối là cao và chất lượng.
Cái đó thì nó thể hiện được cái việc là.
Một là các cái hội đồng xét xử là tự cân nhắc mình, lúc nào cũng nhắc nhở mình là.
Bên cạnh cái sự mình xét xử này thì còn có những cái lãnh đạo.
Rồi những người có trách nhiệm ra quyền giám sát cái việc thực hiện của mình.
Cẩn trọng, khách quan, toàn diện.
Cái thứ hai nữa là có thể nói là thông qua cái đó thì mọi cái việc.
Chứng cứ đều phải được tranh tụng tại phiên tòa.
Thế mà anh tranh tụng không toàn diện, không hết.
Thì đương nhiên là sẽ phải kiểm tra.
Và nhắc nhở kịp thời để anh có cái khắc phục kịp thời.
Tránh hiện tượng như là đánh giá nó không đầy đủ toàn diện.
Thực tế không chỉ các cơ quan tiến hành công tác xét xử.
Truy tố quản lý, cải cách tư pháp mà ngay cả người dân và đội ngũ luật sư.
Việc thực hiện giải pháp lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Đã bảo đảm tốt hơn nữa nguyên tắc xét xử công khai.
Minh bạch theo đúng tinh thần của pháp luật.
Hệ thống camera được xây dựng dựa trên nền tảng ứng dụng mới.
Nên hình ảnh âm thanh có thể được quan sát.
Nghe bằng máy vi tính để bàn, laptop, smartphone, iPad, TV.
Ngoài ra, hệ thống còn có thể tích hợp với hệ thống truyền hình hội nghị trực tuyến.
Thành một giải pháp tổng thể ứng dụng trong các hệ thống ghi hình.
Truyền hình và trao đổi, thảo luận, hội họp trực tiếp qua Internet.
Theo quy định pháp luật thì cái việc xét xử của tòa án là công khai.
Trừ trường hợp mà phải xét xử kín vì những lý do đặc biệt.
Hoặc là vì cái thuần phong mỹ tục.
Do vậy là cái việc mà lắp đặt camera giám sát tại phòng xử án.
Thì là nó mang cái tính công khai, minh bạch kể cả là những hoạt động tố tụng.
Mà nhất là cái hoạt động của hội đồng xét xử tại phiên tòa.
Cũng như là việc tham gia của những người tiến hành tố tụng khác.
Ví dụ như là viện sát và cả những người tham gia tại phiên tòa.
Đến có thể là xem.
Và dự phiên tòa thì họ cũng được đến phiên tòa thì họ tham gia.
Với tư cách là người dự phiên tòa hoặc là bị can, bị cáo, người bị hại.
Thì họ cũng có thể là được xem lại cái hoạt động đó.
Bằng cái việc ghi hình công khai, ghi âm công khai.
Cái việc đó thì là để cho cái tính minh bạch giữa cái hoạt động tố tụng.
Nó được công khai hơn.
Tất nhiên là cái việc mà.
Khi mình đã công khai bằng những cái phương tiện đó.
Thì bắt buộc là cái hoạt động của người tiến hành tố tụng.
Và người tham gia tố tụng.
Rồi thì kể cả đến những người đến dự phiên tòa.
Cũng đều phải là tuân theo quy định pháp luật một cách nó nghiêm minh hơn.
Nói chung là tôi là một người công dân đấy.
Tôi thấy coi như là nếu như giám sát được coi như cái camera ở coi như phòng xử án.
Đó là một điều minh bạch cho pháp luật.
Và coi như là minh bạch cho những người coi như là tham gia tố tụng.
Công khai trước công chúng.
Đó là một điều rất là tốt.
Bắc Giang là tỉnh đầu tiên của cả nước được thí điểm triển khai.
Đề án lắp đặt hệ thống camera.
Sau khi tỉnh trở thành điểm nóng trong hoạt động tư pháp.
Khi xảy ra một số vụ oan sai và nghi oan sai.
Đang trong quá trình giải quyết.
Như vụ ông Nguyễn Thanh Chấn.
Vụ án của ông Hàn Đức Long, bà Đỗ Thị Hằng.
Thực tế hệ thống camera quan sát.
Không chỉ có tác dụng đối với kiểm sát nhân dân.
Tòa án nhân dân.
Mà còn giúp các điều tra viên thấy được quá trình tranh tụng.
Ý kiến bị cáo phản bác chứng cứ.
Cơ quan điều tra thu thập ra sao?
Từ đó rút kinh nghiệm.
Theo dõi các phiên tòa trực tuyến là con đường ngắn nhất.
Để đội ngũ cán bộ tư pháp tự đào tạo.
Nâng cao kỹ năng trình độ nghiệp vụ.
Mới đây, Bộ Công an cũng vừa thành lập.
Ban chỉ đạo, tổ giúp việc xây dựng.
Đề án tổng thể về ghi âm.
Hoặc ghi hình có âm thanh việc hỏi cung bị can.
Bộ Công an nhận định đây là một nhiệm vụ.
Quan trọng cần được triển khai thực hiện.
Một cách nghiêm túc, đúng pháp luật.
Đảm bảo thực hiện quyền con người.
Theo quy định của hiến pháp, pháp luật.
Việc làm này không chỉ phục vụ cho công tác hỏi cung.
Mà còn phục vụ công tác đối chất.
Nhận dạng thẩm vấn, giám sát của Viện Kiểm sát.
Luật sư giúp thu thập các lời khai.
Chứng cứ cho quá trình điều tra phá án.
Thực tế việc ghi âm ghi hình.
Hay lắp đặt camera ở giai đoạn nào?
Trong toàn bộ quá trình tố tụng.
Cũng đều sẽ đem lại một nền pháp lý minh bạch.
Vì thông qua giám sát, kiểm tra.
Giúp cho các lãnh đạo quản lý trực tiếp.
Giám sát, hạn chế oan sai.
Cho các cơ quan tố tụng rút kinh nghiệm.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất chính là.
Yếu tố con người, những người trực tiếp.
Thực hiện các công đoạn điều tra truy tố xét xử. Cái lắp đặt mà quá trình điều tra thì nó quá hiệu quả rồi. Đó. Hiệu quả ở chỗ là công khai trong quá trình điều.
Trong việc phòng chống ma sát. Thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm trở lại đây.
Với những cải tiến mạnh mẽ trong lĩnh vực tư pháp.
Nhiều giải pháp chống oan sai bức cung nhục hình.
Đã được đưa ra và nhận được sự quan tâm.
Của chính phủ và rất nhiều cơ quan quản lý.
Trong lĩnh vực này.
Chúng ta đang tiến đến gần với việc xây dựng.
Một nhà nước pháp quyền, do đó việc đẩy mạnh.
Sự minh bạch công bằng trong xét xử là điều cần thiết.
Tuy nhiên, điều quan trọng và trên hết.
Chính là ý thức của những người cầm cân nảy mực.
Trong mọi hoạt động tố tụng.
Chứ không chỉ trong khuôn khổ.
Của các phòng xử án hỏi cung.
Có thế thì những vụ án oan chấn động.
Như Nguyễn Văn Chấn, Huỳnh Văn Nén.
Trần Văn Thêm sẽ không còn nữa.
Và tới đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.